Tỉnh ủy Lào Cai đã tổ chức hội nghị công bố quyết định hợp nhất Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh và Đảng bộ khối doanh nghiệp tỉnh.
Theo quyết định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai, Đảng bộ khối các cơ quan và Đảng bộ khối doanh nghiệp sẽ được hợp nhất thành Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp trực thuộc tỉnh Lào Cai.
Bao gồm 92 tổ chức cơ sở đảng với hơn 5 đảng viên. Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh Lào Cai có tư cách pháp nhân, con dấu và tài khoản riêng.
Tại buổi lễ, Ban tổ chức tỉnh Lào Cai đã công bố quyết định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai chỉ định Ban chấp hành Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp với 30 đồng chí, Ban Thường vụ với 11 đồng chí.